Thưa quý vị, Hà Nội vừa phát hiện 7 người đã có nhà đất tham gia bốc thăm trúng suất mua nhà ở xã hội tại dự án NHS Trung Văn Nam Từ Liêm.
Và ngay sau khi phát hiện vụ việc này thì Sở Xây dựng Hà Nội đã hủy quyền mua của các trường hợp trên.
Theo cư dân mạng, tình trạng người giàu tranh mua nhà ở xã hội với người nghèo không phải là hiếm gặp.
Điều này cho thấy việc đăng ký mua nhà ở xã hội hiện nay vẫn còn những lỗ hổng về mặt pháp lý trong việc ngăn chặn tình trạng trục lợi chính sách.
Liên quan tới dự án nhà ở xã hội được quan tâm nhất thời gian qua, chủ đầu tư dự án NHS Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết.
Sau sự kiện bốc thăm thành công hồi tháng 5 vừa qua, công ty đã gửi danh sách 149 người bốc trúng suất mua tới Sở Xây dựng Hà Nội.
Để các cơ quan chức năng thẩm định lại. Kết quả phát hiện 7 trường hợp đã có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sở hữu nhà ở tại các vị trí khác.
Hoặc nhà đất vượt quá 10 m hai một người nhưng vẫn tham gia bốc thăm, thậm chí có trường hợp đã có sổ đỏ.
Mét vuông đất nhưng vẫn trúng suất mua nhà ở xã hội.
Tôi hoàn toàn ủng hộ việc Sở Xây dựng Hà Nội hủy quyết định mua nhà ở xã hội đối với những trường hợp này.
Đây là hành vi trục lợi chính sách dành cho người khó khăn nên cần xử nghiêm.
Họ đã làm giảm mất cơ hội bốc thăm trúng suất mua nhà của những người có nhu cầu thật khác.
Nhiều người nói những người này tham, tôi thấy cũng không sai.
Lòng tham của con người là không đo đếm được, chỉ có thượng tôn pháp luật.
Mới có thể quản lý được thôi.
Bức xúc trước hành vi gian dối của một số người.
Nhiều cư dân mạng đề nghị cần có chế tài xử phạt với những người dư giả.
Nằm ngoài đối tượng chính sách mà vẫn cố tình mua nhà ở xã hội nhằm mục đích trục lợi.
Cư dân mạng chỉ ra việc rất nhiều người có nghề tay trái.
Có thu nhập gấp hàng chục lần lương chính.
Có người gửi ngân hàng hàng chục tỷ đồng nhưng vẫn thuộc diện được mua nhà ở xã hội.
Chỉ thu hồi và bán lại nhà liệu có quá nhẹ tay trong trường hợp này?
Phải chăng nên truy tố vì tội lừa đảo?
Giá bất động sản quá cao đã làm cho gần như đại bộ phận người lao động chân tay.
Nhiêu công nhân khó khăn trong việc tiếp cận nhà ở rồi.
Đừng để thêm tiêu cực trong vấn đề nhà ở xã hội.
Không tự dưng mà thấy toàn ô tô đỗ ngoài phiên bốc thăm mua nhà ở xã hội.
Tôi biết vài người khá giả có vài căn nhà ở xã hội để cho thuê hoặc bán lại.
Chính sách thì tốt, nhưng vì rất nhiều lý do người ta vẫn có thể dễ dàng lách luật.
Cần rà soát lại hiện trạng các căn hộ.
Nhà ở xã hội để sàng lọc, lựa chọn những người thực sự có nhu cầu.
Còn những khu nhà ở xã hội mà chưa hoàn thiện, chưa bàn giao hết.
Nhưng đã có giá bán rất nhiều trên mạng xã hội.
Những đối tượng ra bán nhà ở xã hội cũng hoàn toàn không phải là đối tượng được mua nhà ở xã hội.
Theo các chuyên gia bất động sản, tuy chưa có thống kê cụ thể.
Nhưng thực tế có tình trạng người giàu tranh suất mua nhà ở xã hội.
Của những người có thu nhập thấp ở đô thị.
Thậm chí có tình trạng người giàu thu nhập cao sở hữu các căn hộ nhà ở xã hội.
Để hạn chế tình trạng này, cư dân mạng đề nghị cần ngăn lỗ hổng lớn nhất hiện nay.
Chính là việc quản lý được thu nhập thực tế của người dân nói chung.
Và người thuộc diện mua nhà ở nói riêng.
Có những khoản thu nhập chúng ta quản lý được như tiền công, tiền lương.
Còn những khoản khác, thu nhập ngoài do không quản lý được.
Nên không thể xác định được tổng thu nhập của họ.
Một số người thu nhập cao nhưng vì luật không tính các khoản thu nhập khác.
Không phải là tiền công, tiền lương.
Dẫn đến họ vẫn hội đủ tiêu chí điều kiện về thu nhập.
Đó là không thuộc diện nộp thuế thu nhập cá nhân.
Có trường hợp gửi tiền ngân hàng với số tiền rất lớn.
Khoảng 40 đến 50 tỷ đồng với lãi suất khoảng 7% một năm.
Đến cuối năm, người này nhận được lãi vài tỷ đồng.
Đây là một số tiền rất lớn nhưng không thuộc diện nộp thuế thu nhập cá nhân.
Và nghiễm nhiên họ đủ điều kiện mua nhà ở xã hội.
Tôi nghĩ chỉ đến khi thực hiện hoàn thành đề án 06 của chính phủ.
Thì lúc đó việc xác.
Nhận điều kiện về nhà ở và điều kiện về thu nhập mới chính xác được.
Cộng đồng mạng cho rằng mấu chốt ở đây là phải có các biện pháp.
Chính sách để kiểm soát, quản lý được tổng thu nhập của người dân.
Việc này không chỉ có ý nghĩa với vấn đề mua nhà ở xã hội.
Mà còn là quản lý xã hội, chống thất thu thuế nói chung.
Kèm theo đó, phải có chế tài xử lý rất nghiêm minh bằng tiền.
Hoặc thu hồi nhà, tài sản đối với những trường hợp không phải thu nhập thấp.
Nhưng lại chen vào nhà ở xã hội.
Còn bạn, bạn suy nghĩ gì về việc này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.